Tối ngày 6 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Thiên Vũ, 41 tuổi, để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 6 tháng 5, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Vũ đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thu giữ 7 gói ma túy.
Khám xét khẩn cấp nhà Vũ ở thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Làm việc với công an, Vũ khai nhận bản thân nghiện ma túy nên lên quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 6,2 triệu đồng về để phân nhỏ sử dụng dần thì bị bắt.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra.